Kỳ họp thứ 18 Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội khóa 15 đã khai mạc.
Tại kỳ họp cuối cùng của Hội đồng Nhân dân tp Hà Nội khóa 15 này.
Các đại biểu sẽ xem xét quyết nghị hàng loạt vấn đề quan trọng.
Các nghị quyết mang tính định hướng phát triển của thành phố Hà Nội cho năm 2020.
Và giai đoạn tiếp theo và các nội dung có tác động liên quan tới đời sống dân sinh.
Dự phiên khai mạc có đồng chí Vương Đình Huệ.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội và Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ.
Trong bối cảnh còn gặp nhiều khó khăn, trong năm 2020 do đại dịch gây ra.
Kinh tế thủ đô tiếp tục duy trì sự tăng trưởng và phát triển.
Trong đó đạt và vượt 16 trên 22 chỉ tiêu chủ yếu.
GRDP ước tăng 3,98%, cao gấp khoảng 1,5 lần mức bình quân chung của cả nước.
Phát biểu tại kỳ họp, đồng chí Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Những kết quả đạt được trong năm 2020 và cả giai đoạn 2021.
Có đóng góp rất quan trọng của Hội đồng Nhân dân thành.
Phố với vai trò vị trí là cơ quan quyền lực nhà nước ở địa phương.
Đại diện cho ý chí nguyện vọng của nhân dân thủ đô.
Tuy nhiên, Bí thư Thành ủy Hà Nội cũng cho rằng.
Thủ đô Hà Nội còn không ít những việc chưa đáp ứng được yêu cầu và mong đợi của cử tri.
Như quy hoạch, xây dựng, quản lý đô thị, trật tự an toàn giao thông, bảo vệ môi trường.
Một số mặt chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển của thủ đô.
Năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của một số cấp ủy, tổ chức đảng còn thấp.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị các đại biểu cần thảo luận.
Cho ý kiến để bổ sung hoàn thiện chủ đề công tác của năm.
Và xem xét quyết định những nhiệm vụ giải pháp trọng tâm.
Mang tính đột phá để tạo cho được những chuyển biến căn bản trên mọi lĩnh vực.
Ngay trong năm 2021, nhất là những vấn đề dân sinh bức xúc tồn tại kéo dài nhiều năm.
Tại kỳ họp này, Hội đồng Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ kiện toàn chức danh.
Chủ tịch Hội đồng Nhân dân, các Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân thành phố nhiệm kỳ.
Đồng chí Vương Đình Huệ đề nghị các đại biểu thảo luận, đánh giá.
Và lựa chọn những cán bộ thực sự xứng đáng để bầu các chức danh.
Nhằm sớm hoàn thiện tổ chức bộ máy, bảo đảm thông suốt hoạt động của hệ thống chính trị.